Sau 10 giờ bay từ thủ đô Hà Nội, 14 giờ chiều nay giờ địa phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và đoàn cấp cao nhà nước Việt Nam.
Đã đến sân bay quốc tế Minsk, bắt đầu chuyến thăm Cộng hòa Belarus.
Theo lời mời của Tổng thống Lukashenko.
Ra sân bay đón Chủ tịch nước, phu nhân và đoàn Việt Nam có Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus.
Các quan chức cao cấp và đông đảo cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Và kiều bào ta đang sinh sống học tập tại Cộng hòa Belarus.
Nghi lễ đón tiếp diễn ra trang trọng, nồng hậu và truyền thống.
Các thiếu nữ Belarus đã trân trọng mời Chủ tịch nước, phu nhân và các vị khách quý Việt Nam.
Bánh mì và muối, biểu tượng cho tình cảm và lòng mến khách.
Ngay trong những giờ phút đầu tiên đến Cộng hòa Belarus.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Hội hữu nghị Việt Nam Belarus Việt Nam.
Và gặp gỡ đại diện cựu chiến binh đã tham gia giúp đỡ Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.